Thì mình có thể là có cái sinh hoạt đồ dùng tránh đi để mà có thể phòng ngừa để lây chéo của hai cá nhân.
Do đó là cái vấn đề này là cũng là một vấn đề mà cũng có thể là phòng ngừa được trong một cái vấn đề mà để lây chéo giữa cá nhân với nhau.
Việc thứ hai nữa là trong cái vấn đề trong cái phòng ngừa nữa là nguyên nhân của nó là do cái stress của cái cuộc sống.
Do cái trong đông y chúng tôi nói là căn khí phạm vị, do những cái sinh hoạt.
Nếu anh biết kiềm chế, anh biết cân bằng lại, anh đừng tỏ ra anh đừng kiềm chế được cái cảm xúc của mình thì có thể giảm bớt được cái quá trình mà bị bệnh.
Chứ còn anh tức tối mãi, anh bực bội mãi thì cũng rất là khó khăn.
Việc thứ ba nữa là do vấn đề liên quan đến vấn đề là ăn uống.
Ăn uống thì như là vấn đề sinh hoạt, hút thuốc lá, như vấn đề ăn uống rượu bia một cách thái quá.
Đặc biệt là rượu bia mà khi bụng đang trống không chẳng hạn, uống rượu mạnh khi bụng trống không chẳng hạn.
Đó là những vấn đề.
Và đặc biệt nữa là có những cái thức ăn.
Và cho đến giờ phút này có những thức ăn mà về xã hội thì thức ăn nhanh.
Thực tế thì trong gia đình, từng gia đình một thì hiện nay nó xuất hiện một cái việc là nhà nào, mọi nhà đều có tủ lạnh.
Nhưng phải nói rằng là cái quy trình rã đông thức ăn từ tủ lạnh đưa ra để dùng, phải nói rằng không phải ai cũng phần trăm người dân đều biết cả.
Cái quá trình rã đông nó rất quan trọng. Đấy.
Về đông y chúng tôi mà thức ăn mà nếu mà rã đông.
Không tốt mà nấu thì chắc chắn là nấu không thể cho chín tốt được.
Mà như thế là nó bị hàn như thế ăn vào nó là một trong những nguyên nhân gây ra bệnh tật.
Cho nên là từng nguyên nhân như vậy.
Cho nên là rồi một cái nguyên nhân nữa mà chúng ta mà liên quan đến sức khỏe thông thường hàng ngày.
Ví dụ ta ăn quá no hay ta ăn quá đói.
Ăn uống thất thường này nó sẽ gây ra cái tình trạng không ổn của dạ dày.
Cho tất cả những cái việc này.
Chúng ta phải phòng ngừa để chúng ta coi như là nếu chúng ta phòng ngừa được thì tất cả cái sinh hoạt này có thể ngăn cản được cái bệnh lý dạ dày.
Rồi phòng ngừa, đó là phòng ngừa thứ nhất là chưa mắc bệnh, còn phòng ngừa bị bệnh khi bị bệnh rồi được thầy thuốc khuyên can.
Rồi thầy thuốc cho đơn thuốc, cho một lộ trình điều trị. Điều trị xong rồi được xác định là khỏi bệnh rồi.
Nhưng nếu anh cũng phải là phải nghe cái lời khuyên thầy thuốc, thậm chí khám bệnh và tiếp tục lên kế hoạch để khám bệnh định kỳ.
Và thực hiện các kế hoạch của thầy thuốc giúp đỡ thì anh mới có thể là phòng bệnh không bị tái lại.
Còn không, nếu anh cứ tự do sinh hoạt rồi anh vẫn cứ sinh hoạt một cách bừa bãi, một người gọi là không có một thái quá.
Thì nó cũng gây ra những cái vấn đề bệnh lý, cho đó là có thể là lại mắc tái phát trở lại.
Do đó là hoặc là thậm chí khi trong điều trị đang điều trị nhưng anh không chấp hành những cái gọi là những cái y lệnh của thầy thuốc một cách nghiêm túc.
Thì anh cũng có thể là bệnh có thể nặng lên.
Chưa nói là bệnh có thể không.
Khỏi. Cho nên tất cả những việc này nó nằm trong cái vấn đề phòng ngừa.
Phòng ngừa là như vậy, phòng ngừa đừng cho nó khỏi mắc.
Mắc rồi đừng cho nó diễn biến nặng, và diễn biến nặng đừng cho nó để tái phát. Cho nên cái phòng ngừa này rất là cần thiết.
Vâng, vẫn phải đồng ý với nhau câu là phòng bệnh hơn chữa bệnh, đúng không ạ?
Làm nào chúng ta cứ phòng ngừa, làm sao để chúng ta xây dựng cho mình một cái lối sống lành mạnh, một cái lịch trình cách ăn uống sao cho nó hợp lý nhất.
Thì chắc chắn cũng sẽ cố giảm thiểu được tối đa.
Trong rất nhiều các bệnh lý mà những nguyên nhân các bệnh viêm dạ dày.